Tạm giữ để phục vụ cho công tác điều tra. Trước đó vào tối ngày 25 tháng 5, Nguyễn Trung Trí trong lúc đang nhậu tại nhà đã xảy ra mâu thuẫn với cha mình là Nguyễn Văn Trung.
Nhận được tin báo, lực lượng công an phường đã đến để giải quyết vụ việc.
Khi thấy lực lượng công an, Trí đã lao thẳng tới lăng mạ và thách đố, đồng thời bất ngờ tấn công một đồng chí công an phường gây thương tích.
Tại cơ quan công an, Trí thừa nhận do có sử dụng rượu bia nên đã không làm chủ được bản thân.
Hiện công an thành phố Quy Nhơn đang tiếp tục điều tra làm rõ hành vi của đối tượng.
hãy đăng ký kênh để nhận thông tin nhất
Về an ninh trật tự, thực hiện kế hoạch của Bộ Công an về tổng kiểm tra, mở cao điểm vận động toàn dân giao nộp và đấu tranh với tội phạm vi phạm pháp luật về vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ, Công an tỉnh Hà Giang đã thực hiện hiệu quả, hàng trăm khẩu súng đã được vận động thu hồi, góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn tỉnh.
Với tập tục sinh sống tự cung tự cấp, ông Thọ đã tự chế khẩu súng cồn để lên rừng săn bắn.
Sau nhiều năm sử dụng và được sự vận động tuyên truyền về tác hại của súng tự chế, ông Thọ đã chủ động giao nộp. Cái này mình khắc tự chế và mình sử dụng, nếu có thể xảy ra tai nạn thì mình phải chịu hoàn toàn trước pháp luật. Cho nên tôi nghĩ về cái việc này tôi phải là.
Chấp hành theo của Đảng và Nhà nước, tôi đem khẩu súng ra nộp và là hoàn thành những nhiệm vụ của tôi.
Và tôi bây giờ cũng đang vận động cho ai có khẩu súng côn tự chế đem ra công cụ hỗ trợ đem ra nộp cho là ban công an xã.
Xã Quang Minh, một trong những xã trọng điểm của huyện Bắc Quang, tỉnh Hà Giang.
Với địa bàn rộng, dân cư đông với 20 thôn bản và 15 dân tộc sinh sống trên địa bàn.
Khiến công tác vận động thu hồi vũ khí vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ gặp không ít khó khăn.
Vì mỗi dân tộc có phong tục tập quán khác nhau, nhiều bà con coi khẩu súng như đồ gia bảo.
Là vật phòng thân mà không nhận thấy nguy cơ tiềm ẩn, độ sát thương do khẩu súng gây ra nếu sử dụng bừa bãi.
Các đồng bào dân tộc thiểu số là có những dân tộc là phong tục tập quán khác nhau.
Có những dân tộc người ta có thể là sản xuất súng nhưng mà người ta lại thực hiện theo cái phong tục tập quán thôi chứ người ta không dùng.
Cho nên là vận động thu hồi thì.
Chúng tôi cũng phải tìm hiểu về cái phong tục tập quán thì người ta mới giao nộp.
Công tác phổ biến tuyên truyền pháp luật là được đặt lên hàng đầu.
Mà chúng tôi đã thực hiện trên cơ sở là vận động tuyên truyền nói chung và thực hiện cái biện pháp tuyên truyền cá biệt.
Trong đó là chúng tôi đã tuyên truyền cá biệt và đã đạt được những kết quả.
Một số xã trọng điểm mà trực tiếp xuống thôn, chúng tôi là tổ chức cho nhân dân bỏ cái phiếu kín để tham gia tố giác.
Sau đó là chúng tôi tổ chức tuyên truyền cá biệt đến từng hộ gia đình và đã thu hồi được.
Huyện Bắc Quang là cửa ngõ của tỉnh Hà Giang.
Là địa bàn trọng điểm phát triển kinh tế, văn hóa xã hội khi có đường quốc lộ 2 đi qua.
Do đó, tình hình an ninh trật tự diễn biến phức tạp.
Đây là nhóm đối tượng dùng súng gây ra án mạng tại huyện Bắc Quang, tỉnh Hà Giang.
Vào đêm ngày 2 tháng 5 năm 2022.
trước khi đi là tôi đã mang một cục súng ở nhà mang theo con súng của một viên đạn
Lên nhà nghỉ thì anh Phong gõ cửa nhà nghỉ.
Xong thấy anh chủ nhà nghỉ mang một khẩu súng chạy từ trong nhà ra và giơ thẳng súng về phía tôi, bắn tôi hai phát.
Tôi mới rút súng trong người ra.
Dơ về phía anh đấy nhưng xuống cướp cò thế là nọ thì chị vợ anh đấy kêu chết người rồi thì tôi mới chạy ra ngoài.
Trong đợt cao điểm vận động toàn dân giao nộp vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Công an tỉnh Hà Giang đã thu hồi được hơn 200 khẩu súng các loại.
Trong đó, phát huy hiệu quả vai trò của lực lượng công an chính quy về xã.
Đây là lực lượng có chuyên môn nghiệp vụ, có kiến thức sâu rộng về các vấn đề xã hội.
Đã gõ từng nhà ra từng đối tượng.
Để đưa vào diện quản lý và có biện pháp phù hợp.
Để các đối tượng tự giác giao nộp vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ trái phép.
Được giao cái nhiệm vụ xuống địa bàn cơ sở, các đồng chí rà soát, nắm chắc từng hộ từng người.
Trong đó chú ý là những hộ, những nhân khẩu mà còn tàng trữ.
Sử dụng vũ khí, vật liệu nổ, công cụ trái phép trên cơ.

Phát động toàn dân tự giác giao nộp.
Trường hợp mà cố tình không nộp thì phải cương quyết xử lý theo quy định của pháp luật.
Tuyên truyền vận động và xử lý nghiêm đã từng bước đem lại hiệu quả.
Song thành công lớn nhất là tạo được sự đồng thuận cao trong nhân dân.
Những hình ảnh yên bình này đã nói lên tất cả.
trong phần tiếp theo của chương trình mời quý vị cùng đến với những tin tức
Trong bản tin nhịp sống 24/7 từ trường quay phía Nam.
Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi nhịp sống 24 trên 7.
Thưa quý vị, Trung tâm Báo chí Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức họp báo thông tin về vụ việc cây phượng vĩ.
Trong sân trường trung học cơ sở Bạch Đằng, quận 3, bật gốc đổ xuống sân trường.
Khiến 17 em học sinh bị thương và một em tử vong.
Tại buổi họp báo có đại diện lãnh đạo Sở Giáo dục và Đào tạo, Sở Y tế, Sở Thông tin và Truyền thông.
Tại buổi họp báo, thầy Nguyễn Văn Phúc, hiệu trưởng trường trung học cơ sở Bạch Đằng chia sẻ.
Thời điểm xảy ra vụ việc có một số học sinh đang ngồi ăn sáng, một số em đang ngồi chơi.
Một số em tập trung gần khu bảo vệ thì cây ngã đổ về hướng này đè trúng các em.
Và cho biết sắp tới sẽ phối hợp với công ty cây xanh xử lý những cây còn lại trong sân trường.
Đại diện công an quận 3 thông tin tại buổi họp báo, ngay sau khi sự việc xảy ra.
Đơn vị đã phối hợp với viện kiểm sát cung cấp có mặt hiện trường.
Triển khai công tác phong tỏa để khám nghiệm hiện trường.
Hiện tại lực lượng chức năng vẫn đang trong quá trình điều tra làm rõ nguyên nhân.
Nên sẽ thông tin kết quả điều tra.
Sở Giáo dục Đào tạo chỉ đạo các nhà trường phối hợp với các đơn vị quản lý môi trường đô thị.
Cây xanh, khẩn trương thăm khám toàn bộ cây xanh tại các nhà trường.
Xử lý cắt tỉa và các biện pháp nhằm đảm bảo an toàn tại môi trường giáo dục.
Cũng liên quan đến vụ việc cây phượng bị bật gốc tại trường trung học cơ sở Bạch Đằng.
Phóng viên Nhịp sống 24 trên 7 cũng đã có mặt tại Bệnh viện Nhi Đồng 2.
Ghi nhận tình hình sức khỏe của những học sinh bị thương trong vụ việc này.
Kính thưa quý vị, liên quan đến vụ việc một cây cổ thụ bị bật gốc.
Ở một trường trung học cơ sở Bạch Đằng ở quận 3 thành phố Hồ Chí Minh.
Khiến một số học sinh bị thương. Thì chúng tôi đang có mặt tại Bệnh viện Nhi Đồng 2.
Nơi đang tiếp nhận cấp cứu 8 em học sinh từ vụ việc này.
Trong số 8 em học sinh nhập viện cấp cứu sáng nay, có 2 em đã được xuất viện.
Một học sinh bị gãy xương đùi, gãy xương cổ tay, một học sinh bị gãy tay và một em bị thương nhẹ ở đầu.
Các bệnh nhân vẫn đang được theo dõi tích cực tại khoa cấp cứu của Bệnh viện Nhi Đồng 2.
Đến thời điểm này, tình hình sức khỏe tương đối ổn định.
Người ta nói đó thì mình cứ theo dõi trường hợp mà khẩn cấp nặng mà mất máu nặng.
Huyết động học không ổn định thì phải cho mổ khẩn.
Còn trường hợp mà nếu như mà có thể theo dõi tiếp được, nếu mà nó chưa mất máu nặng thì cũng sẽ mổ.
Được biết, thời điểm cây cổ thụ bật gốc, hầu hết các nạn nhân đều là học sinh lớp 6A8 của trường trung học cơ sở Bạch Đằng.
Do sự việc xảy ra vào giờ xếp hàng vào lớp nên số lượng nạn nhân đông, trong đó có nhiều em bị nặng.
Con ngồi con nói chuyện với bạn lớp kế bên.
Xong rồi cái lúc trước khi cây nó ngã là có lá với nước nó trên lá nó rớt xuống. Đúng rồi.
Con cũng không để ý nó, xong rồi quay lại thì thấy cây nó gần ngã tới.
Đổ trên cái cổng trường.
Mấy cháu đang xếp hàng để chờ đi lên lớp. Thì trong thời gian đó là khoảng chừng 6 giờ 25 hay 30 là cây đổ.
Tại Bệnh viện Nhi Đồng 2, Phòng Giáo dục quận 3 cũng đã có mặt kịp thời để thăm hỏi, động viên tinh thần các bệnh nhân và người nhà.
Theo lãnh đạo phòng giáo dục quận 3, trước mắt phòng giáo dục tập trung ổn định sức khỏe cho các cháu, sau đó mới tiến hành xử lý vụ việc.
Thứ nhất là để trấn an tinh thần các bé, rồi tất cả phụ huynh vô thì mình cũng phải làm một.
Để chia sẻ với phụ huynh và phụ huynh hợp tác với bác sĩ.
Được biết, trong số 13 nạn nhân của vụ cây phượng ngã đè học sinh sáng nay, có một em học sinh đã tử vong, 4 em học sinh khác đang điều trị tại bệnh viện ATO.
Tuy nhiên, vụ tai nạn này một lần nữa gióng lên hồi chuông cảnh báo về tình trạng tai nạn do mưa bão, cây ngã đổ trong mùa mưa tại thành phố Hồ Chí Minh hiện nay.
Trước tình hình tiếp tục ghi nhận một số trường hợp mắc Covid-19 từ các quốc gia có dịch về Việt Nam.
Trong đó có các tiếp viên trên chuyến bay. Thành phố Hồ Chí Minh sẽ tiếp tục giám sát Covid-19 đối với toàn bộ tổ bay của các chuyến bay quốc tế có lưu trú tại thành phố.
Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hcm, việc giao thương đi lại bằng đường hàng không, đường bộ, đường sắt, đường thủy luôn tiềm ẩn nguy cơ phát tán và lây lan dịch bệnh.
Vì vậy, công tác giám sát thân nhiệt, thực hiện lấy mẫu bệnh phẩm xét nghiệm cách ly đối với người nhập cảnh được thành phố Hồ Chí Minh triển khai mạnh.
Nhóm có nguy cơ cao nhất là phi hành đoàn của các tổ bay quốc tế được cách ly chủ động, lấy mẫu xét nghiệm thường quy.
Cụ thể, các cơ quan chuyên môn đã lấy mẫu xét nghiệm 897 người, 895 có kết quả âm tính, 2 kết quả dương tính.
Tính đến sáng ngày 26 tháng 5, số trường hợp mắc Covid-19 được xác định tại thành phố Hồ Chí Minh là 58 người, 53 trên 58 người đã khỏi bệnh.
Trong hôm nay ngày 26 tháng 5, Chi cục Đường thủy Nội địa phía Nam cho biết, để phục vụ thi công triển khai tháo dỡ hai nhịp chính.
Cũng là khoang thông thuyền của cầu đường sắt Bình Lợi cũ.
Trong ngày mai ngày 27 tháng 5, luồng đường thủy qua khu vực thi công sẽ được đóng và cấm phương tiện thủy lưu thông từ trưa cho đến chiều tối.
Từ 11 h đến 18 h ngày 27 tháng 5, cấm tất cả phương tiện thủy lưu thông qua khu vực thi công tháo dỡ nhịp cầu giữa đường sắt Bình Lợi cũ.
Trên sông Sài Gòn tại km 30 2270 thuộc phường Hiệp Bình Chánh, quận Thủ Đức và phường 13, quận Bình Thạnh, tp Hcm.
Tại khu vực thi công có bố trí hệ thống báo hiệu đường thủy và lực lượng điều tiết khống chế hướng dẫn giao thông thủy.
Các phương tiện thủy khi đến khu vực trên phải tuyệt đối tuân thủ báo hiệu giao thông thủy và hướng dẫn của lực lượng điều tiết để đảm bảo an toàn giao thông đường thủy.
Cầu đường sắt Bình Lợi cũ được hoàn thành xây dựng vào năm 1902, gồm 6 nhịp dài 276 m, nối quận Bình Thạnh và quận Thủ Đức.
Cây cầu 118 tuổi này có tỉnh không chỉ 1,8 mét nên gây cản trở lớn đến giao thông đường thủy.
Do đó, Bộ Giao thông Vận tải đã triển khai dự án đầu tư cải tạo nâng cấp luồng sông Sài Gòn, đoạn từ cầu Bình Lợi đến cảng Bến Súc Bình Dương theo hình thức BOT.
Dự án có tổng mức đầu tư hơn 1.300 tỷ đồng, trong đó xây dựng cầu đường sắt Bình Lợi mới có độ cao tỉnh không là 7 m để phương tiện đường thủy trên 300 tấn lưu thông dễ dàng từ Tây Ninh, Bình Dương về các cảng Cát Lái, Cái Mép.
Theo Ban Quản lý Dự án 7, từ tháng 5 năm 2020, các nhà thầu thi công triển khai tháo dỡ hai nhịp chính của cầu đường sắt Bình Lợi cũ để thông luồng giao thông thủy sông Sài Gòn. Hiện tiến độ thi công đang nhanh hơn dự kiến.